Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã kêu gọi Israel không bỏ lỡ cơ hội lịch sử để đạt được hòa bình với các quốc gia Ả Rập.
Trong bối cảnh xung đột leo thang giữa nước này và phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát dải Gaza.
Ngoại trưởng Baerbock cũng tái khẳng định chỉ có giải pháp hai nhà nước mới mang lại hòa bình và an ninh cho Palestine và Israel và khu vực Trung Đông.
Nhằm tìm kiếm giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột hiện nay.
Đại sứ Nga tại Israel cho biết nước này đang đề xuất một cuộc họp cấp bộ trưởng về xung đột giữa Israel.
Và Palestine, phong trào Hamas của Palestine với sự tham gia của các quốc gia Trung Đông.
Cùng ngày, Tổng thống Ai Cập và Quốc vương Qatar khẳng định sẵn sàng đóng vai trò trung gian.
Trong nỗ lực hạ nhiệt tình hình ở dải Gaza, cung cấp viện trợ và trả tự do cho các con tin người Israel.